Tỉnh đoàn Lai Châu đã tổ chức khánh thành công trình thanh niên bức phủ điêu.
Thư Bác Hồ gửi đồng bào và cán bộ Lai Châu trong khuôn viên tượng đài Bắc Hồ.
Với đồng bào và các dân tộc Lai Châu.
Bức phù điêu được làm bằng đá nguyên khối.
Nội dung bức thư gồm 233 từ, trong đó không chỉ là những lời thăm hỏi ân cần.
Thể hiện lòng yêu thương của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mà còn chứa đựng những lời căn dặn vô cùng sâu sắc của người.
Đối với đồng bào và cán bộ Lai Châu.
Bức phù điêu có chiều rộng 5,2 m, chiều cao 3,1 m với tổng kinh phí xây dựng là hơn 800 triệu đồng.
Công trình vừa mang dấu ấn của tuổi trẻ, vừa có ý nghĩa sâu sắc và giá trị lâu dài.
Đối với cán bộ, đảng viên, đoàn viên, thanh thiếu nhi và nhân dân các dân tộc tỉnh Lai Châu.